Tại khu vực mỏ khai thác đá của công ty cổ phần xi măng Hệ Dưỡng.
Thuộc địa bàn thôn Dưỡng Thượng, xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng trên núi đá thục mỏ.
Ngay lập tức lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Bình.
Đã phối hợp có mặt cùng lực lượng địa phương triển khai phương án chữa cháy.
Đám cháy được phát hiện vào khoảng 12 giờ.
Đây là hệ thống núi đá thuộc phạm vi mỏ của công ty cổ phần xi măng Hệ Dưỡng.
Được bao phủ bởi cây cối dày đặc.
Do gió lớn, thời tiết hanh khô nên đám cháy nhanh chóng lan rộng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Bình đã cử trên 20 chiến sĩ.
Xe cứu hỏa cùng các phương tiện tới hiện trường.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở núi cao có đoạn dốc ngược.
Nên lực lượng phòng cháy chữa cháy rất khó khăn mới đưa được hệ thống vòi rồng tiếp cận đám cháy.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, vụ cháy rừng cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu trụi hàng nghìn mét vuông rừng.
Lực lượng chức năng huyện Hoa Lư và tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục theo dõi.
Không để đám cháy bùng phát trở lại và lan rộng.